Kính thưa quý vị, trong 24 giờ qua, thông tin về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Và bên cạnh sự nỗ lực căng mình chống dịch của ngành y tế và các lực lượng chức năng.
Thì hai thông tin đang được người dân thành phố rất quan tâm.
Đó là quyết định thí điểm cách ly F0, F1 tại nhà và nguồn cung thực phẩm cho người dân như thế nào.
Sở Công Thương Tp Hcm thì liên tục khẳng định.
Hệ thống cung ứng hàng hóa của thành phố vẫn đang đảm bảo nhu cầu của người dân.
Siêu thị Mega MM Market An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng người dân xếp hàng từ sáng sớm rất đông.
Với yêu cầu hạn chế số lượng mỗi lần mua sắm.
Không ít người dù đợi nhiều tiếng đồng hồ cũng phải quay về.
Cảnh tượng này diễn ra tại hầu như tất cả hệ thống siêu thị tại tp hcm.
Trong ngày hôm nay ngày 14 tháng 7, từ các trung tâm lớn đến siêu thị mini.
Chờ mấy tiếng rồi, giờ mệt rồi về. Mệt lắm rồi. Trời ơi, 8 giờ. 8 giờ sáng. Giờ này đông lắm. Rất lâu. Trung bình cũng phải là 2 tới 3.
Tiếng đồng hồ. Chị đến trễ đến hồi lúc 9 giờ mấy. Một bên là chị đủ mệt rồi.
chứ bên đây không có nắng bên kia nắng
Bên kia rất nắng là chị xỉu là chị bị tim mà.
Với lượng người mua đổ về mỗi lúc một đông.
Siêu thị Emart quận Gò Vấp đã phải tạm đóng cửa 3 tiếng để nhập hàng.
Và kiểm soát hoạt động mua sắm theo yêu cầu chống dịch.
Nó không có cho vô đông. Nhóm bao nhiêu người là nó ngưng.
người người nó vươn lại ra hết bớt rồi nó còn có cho vô

mình mua rồi về ăn về nay là ngày thứ năm
mình phải mua trạng giờ về ảo thì phải tội

Ăn hiện nay là ngày thứ năm thì nó cũng cạn dần rồi, gạo thì nó còn nhưng mà về rau rồi thực phẩm thì nó hết rồi, phải bắt buộc phải đi mua.
Hệ thống Co.opmart cho biết.
Mỗi ngày có 600 xe vận chuyển hàng có tải trọng từ 2 đến 5 tấn.
Lấy hàng từ các tỉnh Lâm Đồng, Long An.
Tiền Giang, Vĩnh Long, Bình Phước, Bình Dương, Vũng Tàu, Đồng Nai.
để cung ứng thực phẩm cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là lượng nhân viên chỉ còn 1 phần 3.
Do thực tế phong tỏa nhiều khu dân cư.
Tuy nhiên, các siêu thị cũng cho biết.
Dù nhân sự nhiều hơn cũng khó khăn trong đáp ứng nhu cầu.
Mua sắm đột biến 5 ngày qua.
Bởi nhân sự vừa phục vụ khách trực tiếp đông hơn nhiều lần.
Vừa phải xử lý các đơn hàng online.
Hệ thống Mega MM Market cho biết.
Từ ngày đầu tp hcm áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, lượng thực phẩm vận chuyển về đã tăng lên gấp 5 lần.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu hụt cục bộ vẫn diễn ra vì nhiều nguyên do. Xảy ra những cái việc trữ hàng cục bộ dẫn đến cái việc là những cái sản lượng về rau trái cây đã bị thiếu cục bộ ở trên các hệ thống trung tâm thương mại, ở tại các chốt trạm kiểm soát ở các đầu ngõ của đường vào.
Thành phố thì có rất là nhiều những cái xe giao hàng đã bị ách tắc ở đây với những cái điều kiện mới mà bên phía Sở Giao thông Công chính đã đưa ra, thì cũng rất mong là các ban ngành chức năng sẽ tạo điều kiện. Thứ nhất.
Cho tất cả những cái xe tải hàng hóa chở những cái mặt hàng thiết yếu.
Đi tới những cái trung tâm thương mại, đặc biệt là MM Mega Market Việt Nam.
Cái thứ hai là tạo điều kiện cho những nhân viên làm trong lĩnh vực dịch vụ.
Đặc biệt là siêu thị như chúng tôi.
Có điều kiện được đi làm để hỗ trợ và vận hành.
Hệ thống siêu thị cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân.
yêu cầu một trăm bảy mươi một trên hai trăm ba mươi bốn chợ phải đóng cửa hàng

Đang tạo áp lực cho các siêu thị.
Sở Công Thương tp hcm vừa rồi đã có công văn khẩn.
Gửi đến thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Về phương án mổ một phần chợ truyền thống.
Theo đó, từ 2 đến 10 tiểu thương bán rau củ quả.
Được cho phép bán trong các quy định phòng chống dịch.
Bên cạnh những giải pháp cởi trói thêm cho chợ truyền thống.
Thì Sở Công Thương cũng đẩy mạnh mô hình bán hàng lưu động.
Hàng đồng giá để hỗ trợ người dân.